Trong văn bản khẩn gửi tới các sở ban ngành và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có hướng dẫn chi tiết về các đối tượng được lưu thông trong khung giờ từ 18 giờ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Cụ thể đó là các phương tiện vận chuyển hàng hóa thiết yếu, phương tiện đưa đón lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Phương tiện đưa đón công nhân tại các doanh nghiệp thực hiện một cung đường hai điểm đến.
Phương tiện vận chuyển vật tư phục vụ sản xuất hàng hóa xuất khẩu.
Tương tự với các cửa hàng bán lẻ xăng dầu ở 12 cửa ngõ chính của thành phố cũng được phép hoạt động.
Với việc đi mua lương thực, thực phẩm thiết yếu của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đề nghị các địa phương phát phiếu theo hộ gia đình, ngày chẵn lẻ trên khung giờ được phép để giảm tối đa mật độ tiếp xúc.